Kiểm tra cơ sở kinh doanh nước giải khát tại thôn Nà Hán, xã Thượng Giáo, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Công an tỉnh Bắc Kạn đã phát hiện và tạm giữ một số hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chủ cửa hàng là chị Vũ Thị Linh, trú tại địa chỉ trên.
Cơ quan công an phát hiện tại cửa hàng đang nhập 230 can nước giặt, 150 chai nước rửa bát loại 800 ml.
Đồng thời tại cửa hàng có hoạt động sản xuất buôn bán các sản phẩm hàng hóa như nước giặt, bột tẩy, nước tẩy.
Nước rửa kính, nước tẩy xi măng, nước tẩy quần áo, nước tẩy bếp bằng hình thức chia nhỏ các sản phẩm ra các chai lọ.
Thể tích nhỏ hơn, sau đó dán nhãn lên các sản phẩm bao bì để bán cho khách hàng.
Cũng tại thời điểm kiểm tra đã phát hiện nhiều loại sản phẩm hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và chủ cửa hàng cũng không xuất trình được các hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa này.
Lít nhớt thải không rõ nguồn gốc được tập kết tại.
Một bãi đất trống tại khu phố 3 phường Bình Tân, thị xã La Di.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã La Di đang khẩn trương điều tra làm rõ một vụ tàng trữ trên.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra bãi đất trống của nhà ông Lê Mông.
Trú tại phường Bình Tân, thị xã La Di, phát hiện tại đây có để 125 thùng phi lớn với tổng thể tích khoảng 22.500 lít nhớt.
Không rõ nguồn gốc. Toàn bộ số nhất thải trên là của ông Nguyễn Văn Lợi, trú tại phường Bình Tân, thị xã La Di.
Ông Lợi khai nhận số nhất trên được thu mua là dầu nhất thải với giá là từ 1.000 đến 2.000 đồng một lít.
Sau đó thuê đất của ông Mông làm bãi tập kết rồi tìm người bán lại kiếm lời.
Ông Lợi cũng không xuất trình được giấy phép kinh doanh và không có hóa đơn chứng minh tính hợp pháp của sới nhớt nói trên.
Công an thành phố Hà Tĩnh đã phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Bắt giữ xe khách do Nguyễn Văn Phong sinh năm 1974.
Trú tại Bỉm Sơn, Thanh Hóa điều khiển lưu thông theo hướng Bắc Nam.
Đang vận chuyển hàng chục thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Qua kiểm tra trong cốp xe phát hiện có 44 thùng chim cút đã qua sơ chế.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, tổng trọng lượng trên 2,2 tấn.
Và điều đáng nói, toàn bộ số lượng chim cút ướp lạnh đều đã bốc mùi hôi thối.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe chưa xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Và không có giấy chứng nhận kiểm định của cơ quan chức năng.
Lái xe khai nhận được thuê số hàng hóa trên từ Đồng Nai ra bến xe nước ngầm của thành phố Hà Nội để tiêu thụ.
Thưa quý vị, lừa thiết kế nhà ở, thậm chí lập cả nhóm ekip trong các hội nhóm Zalo.
Để lên ý tưởng xây dựng nhà, xong chỉ hòng lừa tiền của người dân là những chiêu trò.
Được Cục An toàn Thông tin của Bộ Thông tin và Truyền thông cảnh báo.
Đồng thời khuyến cáo người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác khi thực hiện giao dịch trên mạng xã hội.
Xây hay thiết kế nhà ở, phòng làm việc, thậm chí sửa cả nhà vệ sinh.
Mọi thông tin dịch vụ đều có trên mạng internet với những lời giao có cánh.
Phí dịch vụ hợp lý, song không phải lời giao hay quảng cáo nào cũng đúng như lời giới thiệu.

Ốc hoặc là sửa nhà ấy. Nhưng mà lên mạng tìm thì rất là nhiều, thì có những người giới thiệu rất là nhiệt tình, nhưng mà sau đấy thì lại bắt chuyển cọc trước, trong khi tôi chưa biết được cái thông tin gì về.
Mới đây, cơ quan công an vừa bắt giữ khẩn cấp đối tượng Đinh Văn Cường.
Trú tại xã Nhân Chính, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua hình thức quảng cáo lừa đảo xây nhà trên mạng xã hội.
Song đáng cảnh báo bởi đây chỉ là một trong hàng trăm đối tượng lừa đảo.

Và thiết kế nhà trên mạng xã hội đã được phát hiện xử lý.
Bởi theo Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Đơn vị này đã xác minh hàng nghìn web có hành vi lừa đảo tương tự đang hoạt động trên không gian mạng.
Thì đối với loại hình kinh doanh này thì thường thường các đối tượng lập trang Facebook online.
Sau đó sẽ quảng cáo đến hướng đối tượng.
Quảng cáo đến những người mà dân hay là mọi người có nhu cầu cần tìm thiết kế online.
Cũng như là chỉnh sửa, sửa chữa nhà thì tiếp cận nạn nhân.
Và luôn tạo ra một cái gọi là cái profile.
Cũng như một cái thông tin khá là chuyên nghiệp cho cái công ty của mình.
Nhưng thực tế công ty đấy, cái công ty ấy chưa chắc đã tồn tại.
Gây được lòng tin của nạn nhân rồi thì cũng là một hình thức quá khá là quen thuộc.
Là để có một bản thiết kế thì yêu cầu nạn nhân phải đặt cọc trước một số tiền.
Để các đơn vị đấy mới có thể bắt tay vào thiết kế.
Không thể phủ nhận sự tiện ích mà mạng xã hội đem lại.
Bởi bất kỳ dịch vụ nào cũng có thể tìm kiếm được trên không gian mạng.
Song mạng là ảo và không phải lời quảng cáo nào cũng đúng như sự thật.
Vậy nên Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia cảnh báo người dân.
Cần nâng cao tinh thần cảnh giác khi thực hiện giao dịch trên mạng xã hội.
Thì khuyến cáo cho người dân ở đây là gì?
Đối với tất cả những cái dịch vụ khi sử dụng trên không gian mạng.
Thì luôn kiểm chứng lại để xem là cái dịch vụ đấy nó có phải chính thống hay không.
Ở đây nếu như cụ thể hơn, nếu với các cái dịch vụ như là thiết kế online hay là thuê sửa chữa nhà cửa.
Hãy tìm hiểu xem đấy có công ty đấy có thực sự đã có đăng ký kinh doanh hay chưa.
Đã có mã số thuế hay chưa, hay là cái văn phòng đấy nó có tồn tại hay không.
Thì đối với cá nhân tôi luôn khuyên mọi người là khi làm một cái dịch vụ trên không mạng thì.
Không gian mạng chỉ giúp chúng ta kết nối thôi.
Còn khi thực hiện mọi loại hình giao dịch, chúng ta nên thực hiện ở trên ngoài đời thực.
Và có những độ sự tin cậy nhất định khi bước vào một cái công việc giao dịch nào đấy.
Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia cũng cảnh báo người dân cần tìm hiểu.
Kiểm tra và xác minh kỹ thông tin của người cung cấp, chất lượng sản phẩm trước khi giao dịch qua mạng xã hội.
Hay bất kỳ website nào, tránh để các đối tượng lợi dụng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo như trên.
Người dân cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để giải quyết vụ việc theo quy định.
Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai.
Đã phát hiện một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia.
Từ Lào qua các tỉnh về Lào Cai tiêu thụ và trung chuyển sang nước thứ ba với số lượng lớn.
Trong quá trình truy bắt đối tượng, một cán bộ của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã bị thương.
Cụ thể vào khoảng 5 giờ ngày 2 tháng 3, tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai.
Đã phát hiện đối tượng có biểu hiện nghi vấn phạm tội về ma túy.
Trong lúc truy đuổi khống chế đối tượng, do trời tối sương mù dày đặc kèm theo thời tiết giá lạnh, đồi núi dốc đá nhọn trơn trượt.
Đại úy Trần Quang Huy đã bị trượt chân, đập vào đá nhọn dẫn đến gãy chân.
Mặc dù bị đau nhưng đồng chí Huy cùng với đồng đội trong tổ công tác vẫn quyết tâm giữ chặt đối tượng và bắt giữ thành công.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 10 bánh heroin, 24.000 viên ma túy tổng hợp và một số tài liệu khác có liên quan.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng khai nhận là Giàng A Mùa, sinh năm 2001, trú tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Trước đó, Mùa nhận ma túy của một người Lào tại khu vực biên giới, sau đó di chuyển bằng xe mô tô theo hướng đi xã Bản Xèo, huyện Bát Sát.
Khi đang đợi người đến lấy ma túy và giao số tiền 2 tỷ đồng thì Mùa bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Chiều ngày 7 tháng 3, Ban Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai đã đến bệnh viện để động viên thăm hỏi, biểu dương tinh thần kiên quyết dũng cảm đấu tranh với tội phạm ma túy của đồng chí Đại úy Trần Quang Huy.
Đồng thời chỉ đạo các đơn vị liên quan lập hồ sơ xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Hôm nay, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đang hoàn chỉnh hồ sơ chuyển cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị.
Tiếp tục điều tra truy tố hai đối tượng có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào ngày 3 tháng 3 tại nhà nghỉ Mường Thái có địa chỉ tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, lực lượng chức năng bắt quả tang hai đối tượng là Trần Quang Ánh và Nguyễn Tiến Dương.
Cùng chú tại huyện Hướng Hóa. Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ tang vật gồm 6.000 viên ma túy tổng hợp, một xe máy, một điện thoại di động và nhiều tài liệu liên quan khác.
Quá trình khai thác, hai đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hôm nay ngày 8 tháng 3, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phần thẩm vấn và xét hỏi các bị cáo trong phiên xét xử sơ thẩm vụ án xảy ra tại công ty cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các công ty đơn vị tổ chức có liên quan.
Tại tòa, bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2 Cục 2, Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước.
Thừa nhận hành vi và tội danh nhận hối lộ 5,2 triệu đô la Mỹ từ phía bị cáo Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, trong cáo trạng tương ứng phù hợp với lời khai báo tại cơ quan điều tra.
Bị cáo Nhàn cũng bổ sung thêm lời khai so với nội dung đã trình bày ở cơ quan điều tra và đã được kết luận điều tra ghi nhận là bị cáo đã nhận tiền từ bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn nhưng vẫn giữ nguyên chưa sử dụng.
Theo cáo trạng, trong quá trình Ngân hàng Nhà nước thanh tra tại SCB hai lần vào năm 2000.
Và 2018, để che giấu thực trạng đặc biệt yếu kém và các sai phạm tại SCB, bị cáo Trương Mỹ Lan đã trực tiếp gặp gỡ, bàn bạc, trao đổi với trưởng đoàn thanh tra là Đỗ Thị Nhàn.
Đồng thời chỉ đạo cựu Tổng Giám đốc SCB Võ Tấn Hoàng Văn đưa cho bị cáo Nhàn 5,2 triệu đô la Mỹ, tương đương 118 tỷ đồng.
Đỗ Thị Nhàn đã chỉ đạo thành viên trong đoàn thanh tra báo cáo không trung thực, không đầy đủ về các sai phạm của SCB.
Cố tình che giấu, làm nhẹ sai phạm của SCB và kiến nghị đề xuất.
Tạo điều kiện cho SCB được tái cơ cấu. Thưa quý vị.
Ngày 5 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Duy Phương, 26 tuổi.
Ngụ xã Sông Trầu, huyện Trảng Bom, mức án tử hình về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, là đối tượng nghiện ma túy lại không có việc làm ổn định.
Vào ngày 4 tháng 9 năm 2023, Phương được một đối tượng không rõ lai lịch thuê vận chuyển ma túy từ tỉnh Hà Tĩnh.
Và tp hcm với tiền công 80 triệu đồng, nhận trước 21 triệu đồng.
Để vận chuyển ma túy, ngày 6 tháng 9 năm 2023, Phương thuê xe dịch vụ đi từ huyện Trảng Bom đến thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Nhận một ba lô chứa ma túy rồi quay về Đồng Nai.
Đến ngày 11 tháng 9 năm 2023, khi xe Phương thuê đi đến khu vực trạm thu phí Dầu Giây trên đường cao tốc tp hcm.
Long Thành, Dầu Giây, thuộc xã Sông Nhạn, huyện Cẩm Mỹ thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ gồm 16 bánh ma túy có trọng lượng hơn 5 kg.
Thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh kiểm tra đột xuất Viện Đào tạo Thẩm mỹ Quốc tế Nanogel.
Phát hiện nơi này khám chữa bệnh, tiêm da, đào tạo học viên, kỹ thuật tiêm filler Botox không có giấy phép.
Sở Y tế tp Hcm cho biết lực lượng kiểm tra ghi nhận tầng trệt của cơ sở trên đường Nguyễn Văn Đậu.
Phường 5 quận Bình Thạnh là khu vực tiếp đón khách.
Tầng 2 bố trí các phòng chăm sóc da.
Tầng 3 có một phòng trang bị giường đèn phẫu thuật và các dụng cụ trang thiết bị y tế.
Tầng 4 là nơi đào tạo thực hiện các kỹ thuật tiêm filler Botox.
Tầng 5 là phòng ở cho học viên.
Cơ quan chức năng phát hiện nơi này lưu trữ nhiều phiếu thông tin khách hàng, dịch vụ khám chữa bệnh.
Ba học viên lưu trú tại tầng 5 đang chờ để được đào tạo.
Đại diện cơ sở này chưa cung cấp được hóa đơn chứng từ nguồn gốc sản phẩm dùng cho các kỹ thuật tiêm filler botox.
Và cũng chưa cung cấp được thông tin và bằng cấp chuyên môn, chứng chỉ hành nghề của các bác sĩ hợp tác tại cơ sở.
Trên website và mạng xã hội, cơ sở này đăng tải các nội dung quảng cáo khám chữa bệnh, đào tạo học viên thẩm mỹ.
Thanh tra Sở Y tế yêu cầu cơ sở ngưng các hoạt động khám chữa bệnh và đào tạo khi chưa được cấp phép.
Tháo gỡ các nội dung quảng cáo trong lĩnh vực y tế, đoàn giữ các sản phẩm không rõ nguồn gốc để xử lý.
Liên quan đến tình trạng cơ sở giáo dục nghề nghiệp đào tạo thẩm mỹ trái phép ngày càng diễn biến phức tạp.
Thanh tra Sở Y tế phối hợp thanh tra Sở Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp trong công tác kiểm tra hoạt động giáo dục nghề nghiệp.
Đối với khối ngành chăm sóc sức khỏe, chăm sóc sắc đẹp.
Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh.
Gọi tắt là Ban chỉ đạo 138 thành phố, vừa có văn bản gửi các sở ban ngành, mặt trận Tổ quốc.
Và các tổ chức chính trị xã hội thành phố, Ủy ban nhân dân các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Về việc tiếp tục tuyên truyền, vận động nhân dân tham gia bóc xóa các sản phẩm quảng cáo sai quy định.
Góp phần phòng chống tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, mỹ quan đô thị trên địa bàn thành phố.
Ban chỉ đạo 138 thành phố yêu cầu các đơn vị địa phương tiếp tục triển khai nghiêm túc các chỉ đạo.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố, Ban chỉ đạo 138 về công tác phòng ngừa đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vi phạm pháp luật liên quan tính dụng đen trên địa bàn thành phố. Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố.
Và các tổ chức như thành đoàn, Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố, Liên đoàn Lao động thành phố.
Hội cựu chiến binh thành phố tiếp tục phát động phong trào huy động đoàn viên, hội viên thanh niên.
Ở địa bàn cơ sở, phối hợp với các lực lượng chức năng, tổ chức các đợt ra quân bóc xóa các sản phẩm.
Quảng cáo sai quy định, tuyên truyền vận động nhân dân tích cực tham gia bóc xóa quảng cáo.
Phát hiện tố giác các đối tượng thực hiện hành vi treo dán vẽ quảng cáo sai quy định.
Trưởng ban chỉ đạo 138 cấp huyện cấp xã căn cứ tình hình địa bàn, tiếp tục tổ chức các hoạt động.
Tuyên truyền, ra quân bóc xóa các sản phẩm quảng cáo sai quy định, kiên trì thực hiện thường xuyên.
Liên tục tạo sự lan tỏa đến từng địa bàn xã phường thị trấn, khu dân cư, huy động hệ thống.
Chính trị ở cơ sở, trong đó lực lượng công an cấp xã đóng vai trò nòng cốt thường xuyên tuần tra.
Kiểm soát, phát hiện, ngăn chặn và xử lý các hành vi quảng cáo sai quy định, truy xét xử lý nghiêm.
Các hành vi liên quan đến tín dụng đen từ thông tin trên các tờ quảng cáo.
Ban chỉ đạo 138 giao công an thành phố, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo 138 thành phố.
Chú trì theo dõi đôn đốc việc triển khai thực hiện nội dung trên.
Trong tháng 2 năm 2024, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã xử lý 15.875 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Chiếm 31,9%, 5.459 trường hợp vi phạm tốc độ.
Theo báo cáo trong tháng 2, thành phố ghi nhận 143 vụ tai nạn giao thông, làm chết 39 người, 91 người bị thương.
Công an đã kiểm tra xử lý 49.762 trường hợp vi phạm, thu nộp kho bạc nhà nước hơn 67.
Tỷ đồng, trong đó xử lý 15.875 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, chiếm 31,9%.
Song song đó, trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về trật tự xã hội, ghi nhận xảy ra 427 vụ.
Trong đó công an thành phố đã điều tra khám phá 308 vụ, bắt 607 đối tượng.
Về công tác đấu tranh với tội phạm về trật tự quản lý kinh tế, tham nhũng môi trường.
Đã phát hiện 188 vụ, 185 cá nhân, 20 tổ chức có dấu hiệu vi phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Phát hiện 173 vụ 66 cá nhân.
109 tổ chức có dấu hiệu vi phạm về môi trường, đã khởi tố 50 vụ, 84 bị can.
Xứ phạt vi phạm hành chính 253 vụ, 183 cá nhân, 70 tổ chức vi phạm.
Trên lĩnh vực đấu tranh với tội phạm về ma túy đã phát hiện triệt phá 275 vụ.
sáu trăm chín mươi một đối tượng vi phạm pháp luật về ma túy
Thu giữ trên 54,8 kg ma túy các loại, thu giữ 8 khẩu súng.
Công an tp hcm tiếp tục tập trung công tác phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm ma túy, tính dụng đen, trộm cướp.